Với tình trạng ca mắc mới liên tục ngấp nghé, có hôm vượt mức 3.000 ca.
Số ca F tại Hà Nội tăng vọt thời gian gần đây.
Trước tình hình này, Sở Y tế Hà Nội đã có những phương án giảm tối đa bệnh nhân nguy kịch.
Theo thống kê, đến ngày 14 tháng 1, thành phố Hà Nội có 58.195 ca F đang được điều trị cách ly.
Trong đó có tới 47.314 f điều trị tại nhà.
Dù 80% số ca mắc tại thành phố Hà Nội là thể nhẹ, số ca chuyển nặng và nguy kịch.
Chiếm tỷ lệ thấp, khoảng 1%.
Song số ca mắc Covid-19 hàng ngày tăng cao, tiếp tục gây áp lực lên hệ thống y tế cơ sở để giảm tải.
Sở Y tế thành phố Hà Nội đã huy động thêm nguồn lực hỗ trợ.
Như thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà trước ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai.
Cùng với sự hỗ trợ của đội ngũ thầy thuốc đồng hành.
Đẩy mạnh tiêm vaccine lưu động tại nhà cho người cao tuổi bệnh nền.
Ngoài ra, để phân luồng bệnh nhân.
Tránh áp lực quá tải các bệnh viện điều trị.
Sở Y tế tp Hà Nội cũng chỉ đạo các bệnh viện ở tầng 3 chỉ tiếp nhận F ở nguy cơ rất cao.
Có tình trạng cấp cứu SPO2 dưới 90.
Trước đó, bệnh viện tầng 3 ở thành phố Hà Nội tiếp nhận F có tuổi từ trên hoặc bằng 65.
Và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền, có tình trạng cấp cứu chuyên khoa.
Bệnh viện tầng 2 hiện sẽ tiếp tục nhận F ở mức độ nguy cơ cao.
Như mắc bệnh lý nền có triệu chứng đợt cấp.
Phụ nữ có thai, vừa sinh con được dưới 42 ngày, trẻ em dưới 3 tháng tuổi và F0 có SPO2 từ 90 đến 96%.
Còn là F có nguy cơ thấp hoặc trung bình sẽ được điều trị ở tầng một.
Nhóm F được quản lý điều trị tại nhà gồm người từ 3 tháng đến dưới 49 tuổi chưa phát hiện bệnh nền.
Tiêm đủ vaccine, không mang thai, sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường và SPO2 từ 97% trở lên.
Có thể thấy rằng chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và Hà Nội cũng như những địa phương khác đang nỗ lực để người dân được đón một cái Tết an toàn.
Mô hình trạm y tế trực tuyến áp dụng mạng xã hội Facebook để truyền tải nhanh nhất thông tin y tế đến người dân.
Đồng thời fanpage này cũng được kết nối các tài khoản mạng xã hội Zalo từ Ủy ban nhân dân phường.
Đến các tổ dân phố trong công tác phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Dân Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trúc Bạch cho biết.
Thành viên của trạm gồm cán bộ phường, trạm y tế phường trên địa bàn, các y bác sĩ tình nguyện.
Trạm y tế online cung cấp các bài luyện tập thể chất, tinh thần, các hướng dẫn chăm sóc người bệnh.
Cũng như hướng dẫn công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân và các trường hợp F0, F1 đều có bất cứ thắc mắc nào.
Hoặc là cần sự hỗ trợ về thông tin, thuốc chữa bệnh, nhu yếu phẩm, các nhu cầu khác trong cuộc sống.
Chỉ cần thông tin đến trạm y tế online và sẽ được hỗ trợ ngay.
Theo bác sĩ Chu Thị Hợp, thành viên của trạm y tế trực tuyến phường Trúc Bạch.
Mô hình này sẽ chia sẻ áp lực với trạm y tế phường trong tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng và diễn biến phức tạp.
Đảm bảo F0, F1 được chăm sóc chú đáo, kịp thời 24/7, rút ngắn khoảng cách về không gian, thời gian giữa người dân.
Bệnh nhân mắc Covid-19 với cán bộ y tế, cán bộ Ủy ban nhân dân phường.
Vào ngày 14 tháng 1, lần đầu tiên kể từ khi đại dịch xuất hiện, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới trong ngày vượt qua mốc 3.000 trường hợp.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất, 30 quận huyện của Hà Nội đều thuộc địa bàn nguy cơ cấp 2 và 3, nguy cơ trung bình và cao.
Một sự việc hy hữu vừa xảy ra tại Hà Nội giữa thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Theo thông tin từ Công an quận Nam Từ Liêm, vào khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 1, đơn vị đã nhận được tin báo của Công an phường Mỹ Đình 2.
Về việc vào khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, chị Nguyễn Thị Ngọc L, 29 tuổi, trú tại phường Mỹ Đình 2, đang ở nhà cùng với hai con.
Thì có một nam thanh niên xông vào nhà, dùng dao bầu đe dọa, lục soát tài sản trong nhà.
Tài sản bị cướp của nạn nhân là một điện thoại iPhone 11 Pro Max và một thẻ ngân hàng VPBank, trong tài khoản có 20 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Nam Từ Liêm đã tổ chức lực lượng phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét kẻ gây án.
Đến khoảng 1 giờ ngày 15 tháng 1, tổ công tác của Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã làm rõ.
Bắt giữ đối tượng gây án là Đỗ Ngọc Tú, 31 tuổi, trú tại phường Tây Mỗ, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Căn cứ theo tài liệu điều tra thu thập được và lời khai nhận của đối tượng, xác định bản thân Tú không có nghề nghiệp ổn định.
Nợ tiền của nhiều người không có khả năng chi trả.
Nên hắn đã nảy sinh ý định.
Đi cướp tài sản của người khác.
Khoảng 17 h 45 phút ngày 14 tháng 1, thanh niên này đã đi xe máy đến một cửa hàng bán đồ gia dụng trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Mua một con dao bầu màu đen dài khoảng 25 cm để làm hung khí.
Đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, anh ta phát hiện tại một căn nhà ở phố Nguyễn Hoàng chỉ có chị Nguyễn Thị Ngọc L và hai cháu nhỏ trong nhà.
Nên đi vào, cầm dao bằng tay phải, dí dao vào bụng của chị L và nói.
Chị bình tĩnh.
Em là cướp đây.
Chị có tiền và tài sản thì mang ra đây.
Chị đừng để mọi chuyện đi quá xa.
Khi chị L nói không có tiền thì Tú với tay lấy chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max để trên bàn uống nước.
Sau đó, y đã yêu cầu nữ chủ nhà đưa lên tầng 2 để lục soát tài sản nhưng không tìm được gì có giá trị.
Thấy vậy Tú nói với chị L, đừng để em làm liều.
Thì chị này sợ và nói chỉ có tiền trong thẻ ngân hàng, không có tiền mặt.
Tú đưa chiếc điện thoại vừa lấy cho chị L để đăng nhập vào tài khoản ngân hàng VPBank.
Thấy số dư trong tài khoản của chị này là hơn 20 triệu đồng.
Sau khi thấy số dư tài khoản, hắn lấy điện thoại và yêu cầu chị này xuống tầng 1.
Lấy thẻ ngân hàng đưa cho mình và cung cấp mật khẩu thẻ ngân hàng rồi tắt nguồn điện thoại.
Sau đó Tú yêu cầu ba mẹ con chị L ngồi vào trong giường phòng ngủ tầng 2 và dọa không được báo công an và báo cho ai.

Chị mà báo công an thì em sẽ quay lại tìm chị, em biết nhà và biết mặt chị rồi.
Tú tiếp tục hỏi chị L còn cái điện thoại nào nữa không?
Thì chị này bảo chỉ còn một chiếc điện thoại bị hỏng nên y không lấy.
Sau khi cướp được tài sản là điện thoại và thẻ ngân hàng của chị L, Tú đã tẩu thoát khỏi hiện trường.
Vứt bỏ con dao gây án rồi thuê xe ôm dọc đường đến cây ATM và rút được số tiền 3 triệu đồng.
Khi đến cây ATM khác để rút thì thẻ đã bị khóa.
Sau đó Tú tiếp tục đến cửa hàng số
Trần Khát Trân bán chiếc điện thoại cướp được với giá 6 triệu đồng.
Sau khi bắt giữ đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã xét nghiệm nhanh Đỗ Ngọc Tú cho kết quả dương tính với COVID-19.